Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc phổ biến quán triệt chỉ thị số 10 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường xử lý.
Ngăn chặn có hiệu quả tình trạng nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân doanh nghiệp trong giải quyết công việc.
Hội nghị đã phổ biến nội dung cơ bản của chỉ thị số 10 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường xử lý.
Ngăn chặn có hiệu quả tình trạng nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã lắng nghe những tham luận của các bộ ngành địa phương.
Đưa ra những ý kiến chỉ đạo quyết liệt, ngăn chặn tình trạng cán bộ công chức viên chức vì động cơ vụ lợi.
Để sách nhiễu, kéo dài thời gian giải quyết công việc, giải quyết không đúng, không khách quan công việc liên quan đến người dân, doanh nghiệp.
Gây bức xúc, làm xói mòn lòng tin của người dân doanh nghiệp, cản trở sự phát triển kinh tế xã hội.